Thưa quý vị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky ngày hôm qua đã lên tiếng kêu gọi các cuộc đàm phán hòa bình toàn diện với Nga.
Tổng thống Zelensky khẳng định hiện là thời điểm để hai bên tiến hành các cuộc đàm phán có ý nghĩa về hòa bình và an ninh.
Đánh giá về tiến trình hòa đàm hiện nay, ông Vladimir Medinsky, trưởng đoàn đàm phán Nga cho biết.
Các cuộc hòa đàm giữa Nga và Ukraine về quy chế trung lập của Ukraine đang ghi nhận những tiến triển.
Trong khi đó, phía Kiev sẽ bảo lưu lập trường về lệnh ngừng bắn và đảm bảo an ninh với các biện pháp cụ thể.
Trong diễn biến liên quan, Chủ tịch Duma Quốc gia Hạ viện Nga Vyacheslav Volodin nhấn mạnh.
Mỹ và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO phải ngừng cung cấp vũ khí và ngừng điều lính đánh thuê đến Ukraine.